các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các nghi phạm bị bắt gồm Giáp Thị Diễm Thúy, Giáp Thanh Đạt, Đoàn Quốc Hiếu, Nguyễn Thanh Bình, cả bốn đều trú tại Đồng Nai.
Châu Vĩnh Huy, Nguyễn Hoàng Huy, trú tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh, cùng với 5 người khác đều là người Đài Loan, trong đó Lưu En Sang là tên cầm đầu.
Trước đó vào ngày 12 tháng 4, lực lượng công an cũng đã bắt giữ hai nghi can khác là Đặng Quốc Bảo và Tuấn.
Theo thông tin ban đầu, ông trùm ở Đài Loan điều Thúy về Việt Nam móc nối với nhóm người thân.
Gia nhập vào đường dây giả danh công an, lừa đảo, gọi điện thoại bàn cho nạn nhân hù dọa, buộc chuyển tiền tỷ để kiểm tra rồi rút chiếm đoạt.
Sau khi Thúy thành lập mạng lưới, vào tháng 2 năm 2016, ông trùm tuyển dụng 5 người Đài Loan sang Việt Nam điều hành mạng lưới.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định từ đầu năm 2016 đến nay, đường dây này thực hiện chót lọt hơn chục vụ, chiếm đoạt hơn 5 tỷ đồng.
Cách đây một tuần, công an bắt giữ Tuấn, Bảo liên quan đến một phi vụ.
2 tỷ đồng của một nạn nhân bị lừa.
Biết bị động, Thúy, Vĩnh Huy nhanh chóng dọn đồ đạc, di chuyển nhiều nơi trốn tránh công an.
Tuy nhiên, vào trưa ngày 17 tháng 4, Thúy chuẩn bị lên máy bay trở về Đài Loan thì bị lực lượng công an bắt tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Thưa quý vị, công khai đăng thông tin bán dâm lên mạng xã hội Zalo.
Nguyễn Tiến Đạt sinh năm 1995, trú tại Đào Xá, Thanh Thủy, Phú Thọ.
Đã thuê hai phòng tại nhà nghỉ Thu Nga trên địa bàn phường Mỹ Đình 2.
Nam Từ Liêm, Hà Nội để ở và nuôi một số nhân viên nữ phục vụ khách khi có nhu cầu.
Bất ngờ kiểm tra hành chính tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Tổ công tác đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm phát hiện tại hai phòng của nhà nghỉ Thu Nga.
Có hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Các đối tượng khai nhận vào nhà nghỉ để mua bán dâm qua sự dẫn dắt môi giới của Nguyễn Tiến Đạt.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tiến Đạt khai nhận từ tháng 12 năm 2015.
Đạt đã đến nhà nghỉ Thu Nga.
Thuê phòng nghỉ để ở và môi giới mại dâm.
Đạt dùng nhiều số điện thoại và đăng tin trên mạng xã hội Zalo.
Khi khách có nhu cầu mua dâm thì liên lạc với Đạt qua số điện thoại đã đăng trên Zalo.
Sau đó hẹn tới nhà nghỉ Thu Nga để mua bán dâm.
Đạt thỏa thuận với gái mại dâm rằng mỗi lần bán dâm Đạt sẽ được 50% số tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã ra lệnh bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Tiến Đạt để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Hai tàu chở dầu đang có hành vi mua bán số lượng lớn dầu đeo trái phép trên vùng biển Nghệ An.
Vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Tại tọa độ 18 độ 46 phút N và 105 độ 52 phút E thuộc vùng biển Cửa Lò, Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang tàu Nhà Bè 03 do ông Phạm Mạnh Hải.
Trú tại tp hcm làm thuyền trưởng và tàu Xuân Sơn 45 mang biển kiểm soát NA 2025.
Do ông Trần Công Hạ ở Cửa Lò làm thuyền trưởng.
Đang có hành vi cập mạn mua bán trái phép dầu trên biển.
Theo lời khai ban đầu của chủ phương tiện, số lượng hàng hóa đang sang mạng trái phép là dầu đeo.
Với số lượng khoảng 25 lít.
Hiện tại, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đang chỉ đạo Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua các cơ quan chức năng mà đặc biệt là lực lượng công an các cấp.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng nhiều hình thức.
Để người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Tuy nhiên trên thực tế, không ít người vẫn chưa thật sự đề phòng.
Để đối tượng lừa đảo có cơ hội thực hiện hành vi.
Và trong phóng sự sau đây, chúng tôi sẽ phản ánh một số thủ đoạn lừa đảo.
Đã xảy ra trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Để nhân dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Với kinh nghiệm mua bán sỉ các loại mỹ phẩm gần 20 năm.
Việc giao nhận hàng hóa phải kiểm đếm như thế nào?
Đối với chị Trương Thị Thu Thanh ở xã Nhị Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Là việc cần phải làm rõ ràng.
Thế nhưng chỉ một lần mua hàng của một người đàn ông chưa từng quen biết.
Không rõ địa chỉ, chị Thanh đã không kiểm tra hàng hóa.
Thì khi mở ra mới phát hiện số hàng hóa chị nhận.
Không phải là số mỹ phẩm trị giá 25 triệu đồng.
Mà là 6 thùng mì tôm nhãn hiệu Ba Miền.
Nó nói cho mình là rẻ tới 5.000 đồng một lố lận.
Thì thường thường mình mua là nó rẻ chỉ có 3.000 thôi.
Mà này ra tới 5 ngàn, tôi mới hỏi là tổng số bao nhiêu.
Nó mới nói là nó về 6 thùng.
Tôi mới nói nếu 6 thùng thì chị không có tiền lấy đâu.
Chị lấy trước 3 thùng.
Rồi còn ba thùng đó chị mới lấy tiền đó về.
Chị mua ba thùng đó luôn.
Thì mới đưa 25 triệu để cho nó.
Thì tôi mới nói giờ xe bự quá đâu đi xuống dưới được.
Thì nó mới nói để nó kêu xe nhỏ đưa qua.
Thì mình đi chạy tiền thì ở đây nó đưa lên chiếc xe nhỏ.
Nó đưa qua cho mình ba thùng hàng đó.
Rồi mình đâu có kiểm đâu.
Một hình thức lừa đảo phổ biến khác hiện nay.
Là việc dùng vé số đã cạo sữa.
Hoặc vé số được in giả.
Để đổi vé số trúng với đại lý.
Hoặc những người đi bán vé số lẻ.
Với thủ đoạn làm vé số giả tinh vi.
Nhiều đại lý và người bán vé số.
Đã không phân biệt được nên đồng ý đổi.
Đến khi mang đi đổi tại công ty sổ số kiến thiết.
Thì mới phát hiện vé giả.
Mặc dù làm đại lý vé số nhiều năm nay.
Nhưng với thủ đoạn lừa đảo này.
Đã làm anh Nguyễn Thanh Sơn.
Ở khu phố 2 phường 6.
Thành phố Mỹ Tho.
Bị lừa mất gần 30 triệu đồng.
Nó lại nó hỏi đổi số trúng không?
Mới có.
Rồi nó móc tờ số ra.
Nó nói trúng lô 30 triệu.
Thì mình cũng coi tới coi lui.
Mắt mình dòm dòm không ra.
Với lại thấy nó bữa trước bữa sau.
Là em lại đổi.
Nó làm giả kiểu kỹ thuật.
Nó làm kiểu như nó in.
Nguyên một hàng số luôn.
Cái đó phải.
Bỏ vô cái máy.
Gọi lên mới thấy nổi.
Chứ còn đại lý ở dưới nó coi.
Nó dòm cũng không ra.
Phải đẩy về công ty.
Từ những vụ việc trên có thể khẳng định.
Sự cảnh giác của mỗi người.
Vẫn là yếu tố quan trọng nhất.
Vì vậy, trước khi giao tiền.
Tài sản có giá trị cho bất kỳ ai.
Mọi người phải hết sức tỉnh táo.
Kiểm tra thật kỹ thông tin liên quan.
Cần thiết phải bàn bạc với người thân.
Bạn bè để được tư vấn giúp đỡ.
Những trường hợp chưa thực sự tin tưởng.
Cần thông báo với cơ quan công an.
Để có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Tránh được những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Thông tin phóng viên chúng tôi vừa chuyển về.
Xảy ra tại tỉnh Hải Dương.
Vào rạng sáng nay.
Tại chợ Phú Yên, thành phố Hải Dương.
Đã xảy ra vụ cháy.
Tuy không ảnh hưởng đến tính mạng con người.
Nhưng đã thiêu dụi gần như toàn bộ số hàng hóa.
Tại 6 gian kiosk bán hàng của ba hội tiểu thương.
Ước tính thiệt hại ban đầu.
Do vụ cháy lên tới hàng trăm triệu đồng.
Theo người dân cho biết.
Vụ cháy bắt đầu xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng.
Ngọn lửa bùng phát thiêu rụi gần như.
Hoàn toàn 6 kiosk bán đồ nhựa.
Sứ kim loại và đồ gia dụng.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã triển khai 7 xe chữa cháy.
Cán bộ chiến sĩ và các phương tiện.
Đến dập lửa và ngăn chặn chống cháy lan.
Đến khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Được biết chợ Phú Yên.
Thành phố Hải Dương có khoảng hơn
hộ tiểu thương đang kinh doanh.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được.
Các cơ quan chức năng điều tra.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Thông tin về trật tự an toàn giao thông cho biết.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ.
Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 4.
Toàn quốc đã xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 63 người.
làm bị thương 56 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 81 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 62 người.
Làm bị thương 55 người.
Đường thủy nội địa xảy ra một vụ.
Làm một người chết.
Và đường sắt xảy ra một vụ.
Là một người bị thương.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đã xảy ra vào dạng sáng ngày 18 tháng 4.
Tại đoạn đường cong phố Đinh Lễ.
Phú Lộc 4, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Xe taxi hãng Tam Gia.
Loại 5 chỗ ngồi chở 4 người.
Đã lao xuống hồ và lật ngửa.
Làm bốn người trong xe tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe.
Lái xe không làm chủ tốc độ nên đã gây tai nạn.
Vào tối ngày 18 tháng 4.
Trên đường dt bảy.
Đoạn qua xã Tiến Hưng, thị xã Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ tai nạn.
Giao thông liên hoàn giữa xe tải.
Và nhiều xe máy khiến hai công nhân bị thương.
Theo thông tin ban đầu cho biết.
Vào khoảng 18 h 45 phút cùng ngày.
Một số công nhân làm việc.
Ở khu công nghiệp Bắc Đồng Phú tan ca ra về.
Do trời mưa, đường trơn trượt.
Nên năm xe máy do các nữ công nhân.
Điều khiển va quẹt với nhau.
Ngã giữa đường. Cùng lúc này xe ô tô.
Do tài xế Vũ Đình Đạt quê tại Đắk Lắc.
Điều khiển cùng chiều phanh gấp.
Khiến xe ô tô va chạm vào xe máy.
Do anh Lê Phương Tây điều khiển.
Tiếp đó xe ô tô này cuốn.
Luôn cả xe máy do chị Đinh Thị Lanh.
Điều khiển vào gầm và kéo lê.
Ủi phăng gần 10 mét giải phân cách.
Làn đường mới chịu dừng lại.
Cú va chạm mạnh khiến anh Tây.
Bị thương ở đầu, còn chị Lanh.
Bị hất văng ra bên ngoài nhưng may mắn.
Thoát chết và chỉ bị thương.
Riêng xe máy của chị Lanh bị ô tô cuốn vào gần.
Và nát bét.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đơn vị đã ra.
Quyết định khởi tố bị can và bắt tạm.
Giam đối với Nguyễn Hoàng Anh sinh năm 2000.
Trú tại xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc.
Để điều tra làm rõ.
Về hành vi cướp tài sản.
Vào trưa ngày 26 tháng 3, đối tượng Anh.
Mang theo một con dao bấm đến thị trấn Phước Bửu.
Huyện Xuyên Mộc với mục đích.
Tìm học sinh đi học về, khống chế.
Để chiếm đoạt tài sản. Vào khoảng 12 h.
Phút cùng ngày, Hoàng Anh phát hiện.
Em Đoàn Nguyễn Anh Trí đang chạy.
Chiếc xe đạp điện một mình, y giả vờ.
Xin em Trí đi nhờ. Khi đến.
Một đoạn đường vắng thuộc địa bàn thị trấn.
Phước Bữu, Hoàng Anh yêu cầu.
Nam học sinh dừng xe rồi dùng dao.
Khống chế buộc em Trí.
Đưa xe cho y. Chiếc xe chiếm đoạt được.
Đối tượng này nhờ một người bạn.
Mang đi bán dùm. Tiếp nhận đơn trình báo.
Của bị hại, công an huyện Xuyên Mộc đã.
Điều tra làm rõ và bắt giữ Hoàng Anh.
Cùng với chiếc xe là tăng vật vụ án.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Tại các xã Cam Thành, Cam An.
Của huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản.
Gồm xe mô tô, điện thoại di động.
Trước tình hình trên, công an huyện Cam Lộ.
Đã nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Đối tượng phạm tội, góp phần ổn định.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong khi ban chuyên án.
Đang tiến hành xác minh điều tra.
Thì nhận được tin báo tại một quán internet.
Ở thôn Phổ Lại, xã Cam An, huyện Cam Lộ.
Tỉnh Quảng Trị xảy ra một vụ mất trộm.
Là một chiếc xe mô tô nhãn hiệu Sirius.
Và một điện thoại di động của một khách hàng.
Nhận định thủ phạm của vụ trộm.
Lần này có liên quan đến các vụ trộm.
Cắp tài sản mà chuyên án đang đấu tranh.
Ban chuyên án đã cử các tổ trinh sát.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành giả soát đối tượng.
Qua đó xác định đối tượng Lê Long Thành.
Còn có tên gọi khác là cu anh nghé.
Sinh năm 1987.
Trú tại khu phố 2, phường 1.
Thành phố Đông Hà là thủ phạm của vụ trộm.
Nói trên, lực lượng công an đã bắt giữ.
Được đối tượng khi y đang tìm cách tiêu thụ.
Đối tượng hình sự ma túy đến là hoạt động nên cái việc mà theo dõi đối tượng cũng như là khoanh vùng đối tượng là gặp nhiều khó khăn.
lê long thành là một đối tượng nghiện

Hai vụ trộm cắp tài sản ở khu vực ngã tư Sông. Theo hồ.
Của cơ quan công an, Lê Long Thành là một đối tượng nghiện, từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và cưỡng đoạt tài sản.
Hai tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Với mục đích muốn có tiền để thỏa mãn cơn nghiện.
Thành đã nhiều lần thực hiện hành vi trộm cắp.
Trong vụ trộm tại quán internet nói trên.
Nhẹ khoảng từ 1 đến 2 độ.
Như vậy, trong những ngày tới.
Tại các tỉnh thuộc phía bắc của đèo Hải Vân.
Sẽ vẫn duy trì tiết trời dễ chịu.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nắng nóng hoàn toàn chấm dứt, trời mát mẻ.
Và dễ chịu hơn. Tuy nhiên, mưa ở khu vực này.
Sẽ xảy ra không nhiều và cũng không kéo dài lâu.
Với nhiệt độ ngày đêm là 23 đến 34 độ.
Nhìn chung, thời tiết ủng hộ.
Cho các hoạt động ngoài trời.
Cũng như là du lịch hay dã ngoại của du khách.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết trong 3 ngày tới tiếp tục nắng nóng.
Tuy nhiên đến chiều tối và đêm.
Khả năng sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh.
Trong cơn dông. Nhiệt độ ngày đêm.
Là 22 đến 36 độ.
Các tỉnh Nam Bộ.
Từ ngày 20 đến ngày 22.
Thời tiết vẫn ổn định, ít thay đổi so với trạng thái hiện tại.
Trời hầu như không có mưa.
Ban ngày nắng nhiều và khô.
Riêng các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Thì có thể có hơi nóng bức.
Trong một vài tiếng giữa trưa.
Với nhiệt độ là từ 24 đến 37 độ.
Bản tin 113 online.
Xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các bản tin tiếp theo.